Theo báo cáo nhanh từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hòa Bình.
Khoảng 17 h ngày 1 tháng 6, trên địa bàn xã Thu Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra rông lốc làm 3 người thương vong.
Nạn nhân bị tử vong là Bùi Thị Miện, sinh năm 1979, và hai nạn nhân bị thương là Bùi Thị Lành.
Sinh năm 1968 và Bùi Thị Thi, sinh năm 1975, cùng trú tại xóm Bưng, xã Thu Phong.
Cơn dông và lốc đã làm tốc mái trên 10 gia đình và làm đổ nhiều cây cối hoa màu của người dân.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo chính quyền địa phương đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả và đến thăm hỏi gia đình nạn nhân thiệt mạng.
Thăm hỏi các nạn nhân bị thương.